Trong bối cảnh hiện nay, giáo dục được xác định là một trong 8 lĩnh vực được ưu tiên chuyển đổi số.
Nhằm đáp ứng kịp thời yêu cầu chuyển đổi số trong ngành giáo dục, công ty cổ phần MISA đã phát triển nền tảng quản lý trường học MISA QLTH.
Mới đây, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức lễ ra mắt nền tảng này.
MISA QLTH đã ứng dụng các công nghệ số mới nhất như công nghệ chuỗi khối, trí tuệ nhân tạo, điện toán đám mây và dữ liệu lớn.
Để hợp nhất mọi nghiệp vụ quản lý giáo dục trên một hệ thống.
Nền tảng tập trung vào bốn mảng chính: quản lý giáo dục, quản lý nhà trường, cổng thông tin nhà trường phụ huynh và phân tích dữ liệu giáo dục.
Hướng đến xây dựng một nền tảng mở, MISA QLTH sẵn sàng kết nối đối tác thứ ba vào nền tảng như cổng thanh toán trực tuyến.
Hóa đơn điện tử, chữ ký số, phần mềm kế toán, kho học liệu số.
Bên cạnh đó, để thúc đẩy việc thanh toán không dùng tiền mặt, nền tảng cũng kết nối với nhiều ngân hàng lớn và các trung gian thanh toán.
để phụ huynh có thể nộp học phí trực tuyến.
Với những tiện ích của một hệ sinh thái quản lý trường học, MISA QLTH hứa hẹn sẽ trở thành một trợ thủ đắc lực.
Cho các đơn vị quản lý giáo dục nhà trường, đồng thời góp phần xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia toàn ngành, hướng tới chuyển đổi số ngành giáo dục.